Xin chào quý vị và các bạn.
Sau chuỗi ngày nắng nóng ở nhiều tỉnh thành Bắc Bộ.
Thì từ mai thời tiết của khu vực sẽ có sự biến chuyển.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ từ ngày 19 cho tới ngày 21 tháng 7.
Sẽ có mưa rào và rông xuất hiện ở diện nhiều nơi.
Thời gian mưa lớn được dự báo chủ yếu xảy ra về chiều tối, đêm và sáng sớm.
Thời tiết cũng sẽ mát mẻ hơn khi nhiệt giảm bớt.
Cao nhất là 30 cho đến 33 độ, có nơi cao hơn, kết thúc đợt nắng nóng này.
Thời tiết tại phía Tây Bắc Bộ cũng sẽ chuyển mưa rông trong 3 ngày tới.
Trong cơn rông, quý vị cần đề phòng với lốc xoáy cũng như là gió giật mạnh.
Do có mưa nên thời tiết khu vực sẽ chuyển mát mẻ.
Cao nhất là 30 cho đến 33 độ trong 2 ngày tới và tiếp tục giảm nhẹ trong ngày 21.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong thời gian từ ngày 19 tới ngày 21 tháng 7.
Phổ biến vẫn là những cơn mưa rào nhẹ cục bộ về chiều tối.
Tại phần phía bắc của khu vực.
Ban ngày chủ đạo sẽ vẫn là trạng thái nắng giáo bao trùm, có nơi có nắng nóng nhẹ.
Mức nhiệt độ cao nhất là ba.
Cho đến 35 độ, có nơi là trên 36 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận trong 2 ngày tới.
Thời tiết sẽ có chút khác biệt.
Khi những cơn mưa rào rải rác về chiều tối.
Sẽ xuất hiện ở phần phía nam của khu vực.
Phía Bắc phổ biến là nắng giáo.
Nhưng nhiệt độ sẽ không quá cao.
Phổ biến từ 31 cho tới 34 độ.
Sau đó sang ngày 21 mưa rứt.
Nhiệt độ sẽ chạm ngưỡng nắng nóng là 35 độ tại khu vực này.
Tại vùng cao Tây Nguyên.
Mưa rông còn xuất hiện đều cả về diện và lượng.
Tập trung trong ngày mai.
Sau đó, lượng mưa khá lui về xuất hiện tập trung vào chiều tối và tối.
Ban ngày thời tiết sẽ ít mưa hơn.
Trời nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt cao nhất trong 3 ngày tới.
Hầu như không quá mức là 32 độ.
Tiết trời mát mẻ.
Nam Bộ cũng có mưa trải đều về diện và lượng trong ngày mai.
Do đó thời tiết mát mẻ.
Với nhiệt độ cao nhất chỉ từ 29 cho tới 32 độ.
Hai ngày sau đó mưa sẽ giảm.
Chỉ tập trung về chiều tối.
Nên nhiệt độ sẽ tăng dần.
Nhưng chưa đến mức nắng nóng.